Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền qua mạng liên quan tới nhiều đối tượng tại ấp Tham Chơi, xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Tại hiện trường có 18 đối tượng, trong đó có một nữ liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền qua mạng.
Kiểm tra trên người và xung quanh khu vực, lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ 17 điện thoại di động cùng để cá cược cá độ qua mạng internet.
Cùng với số tiền là 20 triệu đồng. Tụ điểm này được tổ chức tại nhà của Lê Văn Trơn, người địa phương.
Trong lúc tuần tra trên tuyến quốc lộ 91, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Trung.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, sử dụng xe mô tô vận chuyển thuốc lá lậu.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trong cốp xe mô tô của Trung điều khiển có túi xách cất giấu 500 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Làm việc với tổ công tác, Trung khai nhận số thuốc lá lậu trên Trung.
Mua tại địa phương đang trên đường vận chuyển về huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để bán lại kiếm lời.
Thì bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện bắt quả tang.
Công an thành phố Hà Nội ngày hôm nay thông tin, lực lượng công an đã xử lý 49 đối tượng có hành vi điều khiển xe mô tô.
Nẹt bô, lạng lách đánh võng trong ngày 28 tháng 4.
Các tổ 141 đã phát hiện một vụ, bắt giữ một đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật, thu giữ một xe mô tô nghi là xe tang vật.
Xử lý 26 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ, trong đó 16 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Phát hiện giao 48 phương tiện, 49 đối tượng có hành vi điều khiển xe mô tô nẹt bô lạng lách đánh võng.
Bàn giao cho công an sở tại xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày nghỉ lễ thứ ba, toàn quốc đã xảy ra 85 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 72 người.
Các vụ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ đã kiểm tra xử lý 15.473 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 34 tỷ 933 triệu đồng, trong đó vi phạm nồng độ cồn là 4.471 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 4.332 trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng 148 trường hợp, quá khổ giới hạn 35 trường hợp, tự ý cải tạo phương tiện 8 trường hợp.
Vi phạm ma túy 15 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy cũng đã kiểm tra xử lý 132 trường hợp, nộp kho bạc nhà nước 135 triệu đồng.